Trong lúc truy bắt xe tải chở gỗ lậu tại xã Cao Quảng, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Các kiểm lâm viên thuộc hạt kiểm lâm huyện Tuyên Hóa đã xảy ra xô xát với lái xe và nhóm người địa phương.
Hậu quả là 3 cán bộ nhân viên kiểm lâm bị đánh trọng thương.
Lái xe chở gỗ lậu bị trúng một viên đạn cao su gây thương tích.
Trước đó ngày 15 tháng 11, khi đang trực tại chốt kiểm lâm xã Cao Quảng, huyện Tuyên Hóa.
Thì tổ cán bộ nhân viên hạt kiểm lâm huyện Tuyên Hóa phát hiện Nguyễn Văn Cường dùng xe tải chở gỗ trái phép.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, nhưng Cường không chấp hành mà cho xe bỏ chạy.
Các kiểm lâm viên dùng xe truy đuổi và yêu cầu xuống làm việc, nhưng Cường khóa chặt cửa, cố thủ trong xe.
Khi bị các cán bộ, nhân viên kiểm lâm khống chế, Cường gọi người trong nhóm mình đến gây sức ép với lực lượng chức năng.
Trước sự hung hãn của số đông chống trả, tổ kiểm lâm đã bắn ba phát chỉ thiên để cảnh cáo.
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn lao vào tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Trong lúc giằng co, khẩu súng đã phát nổ. Nguyễn Văn Cường bị trúng một viên đạn cao su vào đùi phải và bị thương.
Hai kiểm lâm viên Phạm Phong Phú và Nguyễn Trung Nghĩa bị thương nặng ở đầu, mặt và tay.
Và được đưa đi điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Nguyễn Văn Cường hiện đang nhập viện điều trị vết thương. Hiện sự việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.